Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, hiện đã có hệ thống cơ chế quản lý vốn doanh nghiệp nhà nước. Vì vậy, cần ra lại, hoàn thiện văn bản thể chế pháp luật trong việc quản lý đối với doanh nghiệp nhà nước.

Địa phương liên quan đề xuất với Đảng, Nhà nước các giải pháp cụ thể để phòng chống tiêu cực.
Thất thoát lãng phí trong hệ thống doanh nghiệp nhà nước.

Do vậy, cần phải làm rõ trách nhiệm từ các khâu.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp cần phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành.
Để có phương án, kế hoạch và lộ trình cần thiết để bàn giao các tập đoàn, tổng công ty nhà nước chuyển về Ủy ban.
Trong dài hạn, Ủy ban phải hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị, trong đó đẩy mạnh cổ phần hóa, thoái vốn.
Tập trung đổi mới, nâng cao năng lực, hiệu quả hoạt động doanh nghiệp nhà nước, mà trọng tâm là các tập đoàn, tổng công ty nhà nước.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp là cơ quan thuộc chính phủ, thực hiện chức năng đại diện chủ sở hữu đối với doanh nghiệp.
Do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ và phần vốn nhà nước đầu tư tại công ty cổ phần, công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên trở lên theo quy định của pháp luật.
Tối ngày 11 tháng 2, tức ngày 26 tháng Chạp.
Tại khuôn viên.
Thương mại chợ Bình Điền, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh đã khai mạc chợ Hoa Xuân Bình Điền năm 2018.
Chợ hoa năm nay có hơn 250 lô trưng bày của các nhà vườn để phục vụ người dân thành phố trên diện tích 13.000 m2.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, chợ hoa Bình Điền được tổ chức từ năm 2013 đến nay.
Luôn miễn phí tiền thuê gian hàng cho bà con nông dân, hạ tầng kỹ thuật như điện, nước, giao thông được bố trí đầy đủ, thuận tiện.
Mặt khác, ban tổ chức còn đầu tư thêm các tiểu cảnh, trò chơi phục vụ miễn phí.
Để chợ Hoa Xuân trở thành điểm tham quan du xuân phục vụ người dân thành phố.
Điểm nhấn khiến chợ hoa Bình Điền khác với những chợ hoa khác tại thành phố Hồ Chí Minh là ban tổ chức cho phép bà con nhà vườn mua bán đến hết ngày 30 Tết.
Nếu hoa chưa bán hết, có thể gửi lại, sau Tết đến đưa về lại nhà vườn.
Điều này nhằm hỗ trợ bà con không phải bán vội để thu dọn hàng hóa về quê trước Tết.
Hoặc gánh thêm chi phí vận chuyển tăng cao vì cận ngày.
Tấm gương của Bác Hồ. Mùa xuân đã về trên quần đảo Trường Sa theo những con tàu ra đảo.
Những tấn hàng đã và đang lần lượt chuyển lên các đảo để quân và dân huyện Trường Sa chuẩn bị Tết.
Nơi hải đảo xa xôi, những người lính gửi theo những cánh sóng, những chuyến tàu trở về đất liền.
Lời hứa chắc tay súng, vững niềm tin, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Vào lúc này thì thông tin được nhiều người quan tâm là liệu cơn bão Sanba có tiến vào Biển Đông vào.
Thành cơn bão số 2 ở nước ta hay không?
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, 7 giờ hôm nay.
Tâm bão Sanba cách bờ biển miền Nam Philippines khoảng 650 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất 75 km một giờ, đạt cấp 8, giật tăng 2 cấp.
Hôm nay, bão theo hướng Tây, tốc độ 25 km mỗi giờ và duy trì cấp 8.
Đến sáng mai, bão áp sát miền Nam Philippines vẫn giữ cường độ cấp 8.
Đêm 14 tháng 2, bão vượt qua đảo Palawan, Philippines.
Vào Biển Đông, trở thành cơn bão thứ hai ở vùng biển này.
Nhiều chuyên gia khí tượng cho rằng bão ít có cơ hội phát triển.
Lý do là một đợt không khí lạnh đang tăng cường xuống phía Nam.
Khiến ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ, Bắc và giữa Biển Đông có gió Đông Bắc cấp 6, cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Nền nhiệt ở Biển Đông đang ở dưới 26 độ C, không thuận lợi cho sự phát triển của bão.
Bão San Ba do đó sẽ suy yếu và chết trên biển, ít có khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền Việt Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã đề ra nhiều biện pháp chính sách nhằm ổn định đời sống của người dân.
Ở các khu tái định cư trước mùa mưa lũ năm 2000.
Trong đợt thiên tai mưa lũ sạt lở đất tháng 10 năm 2017, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Là địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề cả về người và kinh tế.
Nhằm hỗ trợ người dân nơi đây ổn định cuộc sống.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã chỉ đạo triển khai quyết liệt nhiều giải pháp.
Đến nay, phần lớn các gia đình di rời đã chuyển đến khu tái định cư đón Tết Nguyên đán.
Còn số ít hộ có điều kiện xây dựng kiên cố đã và đang trong quá trình xây dựng.
Trên địa bàn của huyện Đà Bắc thì có 5 khu tái định cư tập trung và một khu tái định cư xen ghép.
Hiện nay chúng tôi đã hoàn thành cái việc mà chuyển dân 64 hộ dân của Đồng Nghê là tái định cư xen ghép ổn định.
Và hai.
Cái khu tái định cư tập trung mà trước đây phải ở nhà bạt thì hiện nay thì chúng tôi đã giải quyết được.
Đó là xã Vầy Nưa và xã Đồng Ruộng.
Tất cả các hộ dân hiện nay đã dựng nhà, dựng cửa, được cái sự chỉ đạo quyết liệt của tỉnh.
Trong vòng một tháng vừa rồi, huyện đã hoàn thành các công đoạn như là hệ thống đường, điện, trường trạm.
Đặc biệt là có trường học để đảm bảo cho cái việc học sinh được đến trường.
Và hiện nay thì tất cả các hộ dân đã dựng nhà để đón vui xuân, đón Tết.
Mậu Tuất 2018.
Trước Tết Nguyên đán, ngoài các lực lượng được huy động tối đa giúp người dân vận chuyển, dựng nhà.
Thì còn có nhiều hoạt động thăm hỏi, động viên, tặng quà giúp người dân nơi đây nhanh chóng ổn định đời sống.
Và chuẩn bị đón Tết Nguyên đán tại nơi tái định cư đầm ấm đầy đủ.
Trước kia ấy vì đất nó bị thiên tai vì nó lở mà.
Thì coi bây giờ dồn lại dân thì tôi rất là theo ý muốn của tôi rồi.
Mà Tết năm nay thế là coi là tôi sướng lắm rồi đấy.
Coi được Đảng.
Chính phủ quan tâm từ đầu đến chân đấy.
Coi như thế là tôi sướng.
Tết năm nay thì tôi được ăn Tết tập trung cả hai xóm cùng một múi.
Tuy nhiên, để ổn định cuộc sống lâu dài cho người dân.
Rất cần sự quan tâm của các cấp các ngành, nhất là sinh kế lâu dài cho người dân.
Bởi sau mưa lũ ruộng đồng bị trôi giạt, vùi lấp, cần thời gian dài mới khắc phục được để sản xuất.
Trong cái việc tổ chức tái định cư, chúng tôi đã chỉ đạo từ trên tỉnh.
Xuống đến huyện cũng như ở đến các địa bàn để làm sao là sớm ổn định đời sống cho bà con.
Từ mặt bằng, điện nước rồi đến hỗ trợ di chuyển nhà cửa.
Thế và trong quá trình tái định cư đó thì tỉnh cũng đã yêu cầu các huyện và cũng có chỉ đạo cụ thể để gắn vào những cái địa.
Ở những cái địa điểm mà có thể tạo điều kiện cho bà con có cái kế sinh nhai và cũng như có những cái hỗ trợ tùy theo cái địa bàn.
Ví dụ như gần sông nước có thể hỗ trợ cho bà con chăn nuôi cá lồng.
Với sự vào cuộc quyết liệt của các cấp, các ngành và sự đoàn kết tin tưởng của người dân.
Tin rằng người dân ở những khu tái định cư mới nói riêng và nhân dân trong tỉnh Hòa Bình nói chung sẽ thực sự yên tâm lao động sản xuất, cải thiện đời sống.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Kiều bào Đà Nẵng với quê hương.
Những người trẻ đam mê quảng bá lịch sử dân tộc.
Mặc dù sống xa Tổ quốc, bà con kiều bào Đà Nẵng luôn phát huy tinh thần yêu nước, tự tôn dân tộc.
Giữ gìn truyền thống văn hóa và hướng về cội nguồn.
Nhiều người tham gia các hoạt động đầu tư kinh doanh, góp phần xây dựng thành phố Đà Nẵng hiện đại, văn minh và giàu đẹp.
Một năm trước, từ sự giới thiệu của ban lãnh đạo câu lạc bộ doanh nghiệp kiều bào Đà Nẵng.
Ông Mark Nguyễn đã quyết định về quê hương thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Vina Window Fashion.
Chuyên sản xuất các mặt hàng cửa gió trang trí theo dây chuyền công nghệ và tiêu chuẩn xuất khẩu của Mỹ.
Với nguồn vốn đầu tư ban đầu khoảng 20 tỷ đồng, công ty đã giải quyết việc làm cho khoảng 30 lao động với thu nhập bình quân từ 5 đến 7 triệu đồng một tháng. Thì bây giờ thì chủ yếu là bán cho mình, tại vì bên kia là Mark đã có công ty mười mấy năm rồi. Thì bây giờ thì coi như là 100% là xuất khẩu, mà làm cái thành phần ở đây mình gửi qua cho công ty mẹ bên kia. Đó, về lâu về dài thì có thể là phát triển cái thị trường này cho cái người.
Ông Bảo Hòa, Việt kiều Mỹ, đã có 7 năm sinh sống ở Đà Nẵng.
Ông là người khởi xướng hoạt động kinh doanh cà phê nguyên chất với việc cho ra đời thương hiệu cà phê Caracoli.
Từ năm 2016, câu lạc bộ doanh nghiệp kiều bào Đà Nẵng được thành lập.
Ông và ban lãnh đạo đã tích cực vận động bà con kiều bào Đà Nẵng đang sinh sống ở nhiều nơi trên thế giới.
Về quê đầu tư kinh doanh và tham gia các hoạt động xã hội từ thiện.
Năm vừa rồi chúng tôi cũng đưa được hai đoàn.
Một đoàn rất là lớn, gọi là một trong những top 500 công ty của Mỹ.
Và cái tập đoàn hiện tại đang hoạt động rồi ở trên Hòa Khánh là tập đoàn làm về sáo gỗ.
Còn tập đoàn lớn là về nhựa, về đồ chơi nhựa.
Tôi nghĩ là một vài tháng nữa người ta sẽ lập hãng lập xưởng ở đây.
Đó là hai cái mà tôi nghĩ là.
Rất tốt cho thành phố.
Nếu mà công ty nhựa mà thành công á.
Thì tôi nghĩ đến 3.000 đến 500 nhân công có thể vào trong hãng xưởng đó và phối hợp.
Để làm ra thành phẩm trở lại bên Mỹ. Năm.
Năm 2017, ngoài hoạt động kinh doanh.
Bà con kiều bào Đà Nẵng đã hỗ trợ hơn 112 tỷ đồng để tặng cho người nghèo.
Và đóng góp 114 tỷ đồng xây trường học, sân chơi tại các trường tiểu học trên địa bàn thành phố.
Mặc dù sống xa Tổ quốc, bà con kiều bào Đà Nẵng luôn luôn hướng về cội nguồn.
Làm nhịp cầu giúp đất nước mở rộng quan hệ kinh tế, đối ngoại.
Và góp phần xây dựng thành phố Đà Nẵng hiện đại, văn minh, giàu đẹp.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có một làng nghề đã tồn tại gần 400 năm nay.
Đó là nghề làm nem chả bánh kẹo và bánh chưng ở xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Mặc dù trải qua biến cố của thời gian, một số nghề dần bị mai một.
Nhưng với lòng yêu nghề của cha ông để lại, nhiều hộ dân vẫn nỗ lực duy trì và phát triển nghề.
Những ngày này, bà con ở làng nghề đang nhộn nhịp sản xuất hàng phục vụ trong dịp Tết. Chị Nguyễn Thị Sáu ở thôn Cổ Thành, xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong, tỉnh.
Trị làm nghề nem chả đã từ lâu. Bình quân mỗi ngày bình thường chị Sáu bán khoảng 20 đến 30 kg nem chả. Trong những ngày Tết, chị bán mỗi ngày khoảng 100 kg nem chả. Nghề này vất vả lắm chứ không phải là không sướng chứ. Thức khuya dậy sớm đấy, thức dậy thì phải 2-3 giờ sáng là dậy rồi. Yêu nghề là mình làm lâu dài, mong muốn là cái nghề mình phát triển hơn, vậy thế mà cũng có thương hiệu để nhiều người biết tới. Hiện tại toàn xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong có 80% hộ dân làm thương mại dịch vụ và 20% làm nông nghiệp. Những ngày trước Tết Nguyên đán, các nghề truyền.
Thấm như nem chả, kẹo, bánh chưng, bánh đúc thường nhộn nhịp hơn ngày thường.
bình quân mỗi ngày bình thường chị sáu bán khoảng hai mươi ba mươi kg nem chả

Kỹ thuật trước khi gặp nạn. Phái đoàn cấp cao Triều Tiên kết thúc tốt đẹp chuyến thăm Hàn Quốc.
Tiếp tục cập nhật về vụ tai nạn rơi máy bay ở Nga.
Truyền thông Nga dẫn các nguồn tin thân cận trong cuộc điều tra vụ rơi máy bay An 148 ở ngoại ô thủ đô Moscow cho biết.
Trước đó, phi công của chiếc máy bay gặp nạn đã báo cáo về một lỗi kỹ thuật.
Chiếc máy bay An 148 cũng được cho là đã cố hạ cánh khẩn cấp.
Theo nguồn tin trên, phi công trên chiếc máy bay An 148.
Đã báo cáo với các nhân viên của trạm kiểm soát không lưu về tình trạng trục trặc kỹ thuật.
Máy bay An-148 của hãng hàng không Saratov Airlines cũng được cho là cố hạ cánh khẩn cấp ở sân bay của thị trấn Zhukovsky.
Trong khi đó, Ủy ban điều tra Liên bang Nga cho biết cuộc điều tra tại hiện trường vụ rơi máy bay An-148 sẽ mất vài ngày và được tiến hành liên tục.
Điều cực kỳ quan trọng là điều tra mọi thứ ngay lúc này, không để lỡ bất cứ giây phút nào, thu thập và ghi nhận tất cả vết tích.
Chúng tôi đang xem xét tầm quan trọng của khu vực cần được điều tra. Điều này sẽ mất hơn một ngày, nhưng công việc sẽ không dừng lại cho đến khi cuộc điều tra hoàn tất.
Ủy ban điều tra Nga đã nhấn mạnh sẽ điều tra mọi nguyên nhân có khả năng gây ra vụ việc, trong đó có điều kiện thời tiết, nhân tố con người và tình trạng kỹ thuật của chiếc máy bay.
Trước đó, giới chức Nga cho biết đã tìm thấy hộp đen đầu tiên tại hiện trường vụ rơi máy bay An-148.
Được biết, loại máy bay An-148 có ít nhất 3 hộp đen.
Như vậy hiện còn ít nhất hai chiếc chưa được tìm.
Thấy. Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân trong vụ rơi máy bay An-148 trước đó cùng ngày, khiến 71 người thiệt mạng.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã hủy chuyến đi Sochi dự kiến diễn ra vào ngày hôm nay, đồng thời thông báo thành lập một ban điều tra vụ tai nạn thảm khốc này.
Trong khi đó, các công tố viên Nga đã mở cuộc điều tra đối với hãng hàng không Saratov Airlines, chủ sở hữu của chiếc máy bay gặp nạn.
Sau khi được thông tin về vụ tai nạn thảm khốc trên.
Người phát ngôn Nhà Trắng.
Sarah Sanders cho biết Mỹ gửi lời chia buồn đến gia đình các nạn nhân xấu số và người dân Nga.
Trong khi đó, Tổng thống Phần Lan Sauli Niinisto nhấn mạnh cá nhân ông và người dân nước này gửi lời chia buồn sâu sắc đến Tổng thống Nga Vladimir Putin và người thân của những nạn nhân trong vụ rơi máy bay An-148.
Ngoại trưởng Bỉ Didier Reynders cũng gửi lời chia buồn tới gia đình những người thiệt mạng trong thảm kịch trên và chính quyền Nga.
Bộ Ngoại giao Argentina ra thông cáo chia buồn và đồng cảm với chính phủ và người dân Liên bang Nga, cũng như những người thân của những nạn nhân xấu số trên chuyến bay.
Ngoài ra, lãnh đạo các nước Armenia, Israel, Cộng hòa Séc và Slovakia cũng đã gửi lời chia buồn đến gia đình những người gặp nạn trong vụ rơi máy bay An-148 và người dân Nga.
Liên quan đến sự kiện Olympic Pyeongchang 2018, phái đoàn cấp cao Triều Tiên dự lễ khai mạc Olympic Pyeongchang 2018 hiện đã trở về Bình Nhưỡng sau khi tham dự buổi hòa nhạc chung của đoàn nghệ thuật hai nước tại thủ đô Seoul với sự hiện diện của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Thông báo của Phủ Tổng thống Hàn Quốc cho biết, phái đoàn cấp cao Triều Tiên, trong đó có sự tham dự của bà Kim Yo Jong, em gái của nhà lãnh đạo Kim Jong Un, trong vai trò đặc phái viên, đã lên máy bay riêng trở về nước tối qua từ sân bay quốc tế Incheon.
Trước đó, Chủ tịch Đoàn Chủ tịch Hội nghị Nhân dân tối cao Triều Tiên Kim Yong Nam dẫn đầu đoàn cấp cao tham dự lễ khai mạc Olympic mùa đông Pyeongchang 2018 và gặp Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in tại Nhà Xanh vào ngày 10 tháng 2.
Cũng trong cuộc gặp Tổng thống Hàn Quốc ở Nhà Xanh, bà Kim Yo Jong đã chuyển lời mời Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in tới thăm Bình Nhưỡng vào một thời điểm sớm nhất có thể để tham dự hội nghị thượng đỉnh liên triều lần thứ ba.
Cùng ngày, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cũng đăng bài viết đánh giá cao chuyến thăm của đoàn cấp cao Triều Tiên đến Olympic mùa đông Pyeongchang 2018 tại Hàn Quốc.
Trong khi đó, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã lên tiếng bảo vệ sự nhượng bộ của mình trong thỏa thuận liên minh thành lập chính.
Phủ Đức giữa Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo CDU-CSU và Đảng Dân chủ Xã hội Đức SPD, đồng thời khẳng định quyết tâm tiếp tục điều hành quốc gia châu Âu đến hết nhiệm kỳ vào năm 2020.
Phát biểu trước báo giới, bà Angela Merkel khẳng định sự nhượng bộ của bà trong tiến trình đàm phán thành lập chính phủ với SPD là có thể chấp nhận so với việc tiến trình thành lập chính phủ đổ vỡ và có thể dẫn tới một cuộc bầu cử mới.
Theo thỏa thuận thành lập chính phủ.
CDU, CSU và SPD đạt được hôm 9 tháng 2 vừa qua.
CDU, CSU sẽ phải chia sẻ một số vị trí bộ trưởng chủ chốt cho SPD, trong đó có vị trí ngoại trưởng, bộ trưởng tài chính, bộ trưởng lao động, bộ trưởng tư pháp và bộ trưởng môi trường.
Sự nhượng bộ này của bà Merkel đang vấp phải sự chỉ trích mạnh mẽ ngay trong chính đảng bảo thủ của bà CDU.
Trước những ý kiến nêu trên, bà Merkel khẳng định quyết tâm tiếp tục dẫn dắt nền kinh tế lớn nhất châu Âu đến năm 2020.
Bà nhấn mạnh việc bà tiếp tục giữ cương vị lãnh đạo nước Đức là.
Thực hiện lời hứa và những cam kết bà đã đưa ra.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson tới thủ đô Cairo, bắt đầu chuyến công du năm nước Trung Đông gồm Ai Cập,
Jordan, Thổ Nhĩ Kỳ, Liban và Kuwait nhằm thảo luận về cuộc khủng hoảng Syri và tiến trình hòa bình Trung Đông.
Trong chuyến thăm Ai Cập 2 ngày, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson dự kiến sẽ có cuộc hội kiến với Tổng thống nước chủ nhà Abdel.
Al-Sisi để thảo luận tiến trình hòa bình Trung Đông, các biện pháp tăng cường quan hệ giữa Mỹ và Ai Cập. Trong chuyến thăm tới Jordan, ông sẽ gặp quốc vương Abdullah II và Ngoại trưởng Ayman al-Safadi để thảo luận về cuộc khủng hoảng Syria.
Thổ Nhĩ Kỳ là chặng dừng chân tiếp theo trong chuyến công du Trung Đông của Ngoại trưởng Mỹ.
Nơi ông Tillerson và giới chức nước chủ nhà sẽ thảo luận các biện pháp thúc đẩy quan hệ song phương và giải quyết những vấn đề của khu vực.
Tại Liban và Kuwait, ông Tillerson sẽ nhấn mạnh sự ủng hộ của Mỹ đối với nhân dân và các lực lượng vũ trang ở quốc gia Trung Đông này.
Đồng thời tham dự hội nghị cấp bộ trưởng của Liên quân toàn cầu.
Chống nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và Hội nghị quốc tế Kuwait về tái thiết Iraq.
Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân thì xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.